Của tỉnh Tiền Giang bị hỏng máy, mất khả năng cơ động, đang trôi giạt trên biển.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã điều động tàu Cảnh sát biển 9001 cơ động đến vị trí tàu bị nạn.
Đến 14 h ngày 5 tháng 10, tàu cảnh sát biển 9001 đã tiếp cận được tàu cá bị nạn.
Tổ chức các biện pháp cứu nạn và lai kéo tàu bị nạn về bờ.
Lúc đó trên tàu bị nạn có 11 thuyền viên.
Ông Nguyễn Văn Chiến quê quán tại phường 2 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Các thuyền viên trên tàu bị nạn đã được các cán bộ chiến sĩ tàu cảnh sát biển 9001 chăm sóc y tế và động viên kịp thời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đàm Văn Xuyên.
Sinh năm 1989, trú tại huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn về tội giết người.
Vào ngày 2 tháng 10 năm 2016, tại thôn Kép 2, xã Quyết Thắng, huyện Hữu Lũng đã xảy ra vụ đánh nhau giữa hai nhóm thanh niên.
Hậu quả là Nông Văn Hiếu sinh năm 1989, trú tại tỉnh Thái Nguyên tử vong.
Nguyễn Văn Cảnh cùng thôn với Hiếu bị thương tích phải đi cấp cứu.
Qua điều tra xác minh, trong khi đang hát tại quán karaoke ở thôn Két 1 xã Quyết Thắng, nhóm của Nông Văn Hiếu và Nguyễn Văn Cảnh đã xảy ra xô xát với Đàm Văn Xuyên.
Bị Hiếu và Cảnh đánh, Xuyên đã dùng dao nhọn đâm nhiều nhát vào Hiếu và Cảnh.
Tại cơ quan công an, Xuyên đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình và khai do lúc đó đã sử dụng rượu bia nên khi xảy ra xô xát đã không kiềm chế được bản thân dẫn đến giết người.
Thời gian qua trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi liên tiếp xảy ra nhiều vụ cướp giật tài sản của người đi đường gây bức xúc trong nhân dân.
Trước tình hình trên, công an thành phố Quảng Ngãi đã triển khai lực lượng nhanh chóng triệt phá nhóm cướp giật táo tợn này, bắt giữ 3 đối tượng.
Băng nhóm chuyên thực hiện các vụ cướp giật trên đường phố gồm Nguyễn Văn Hà, Đỗ Minh Quang cùng chú tại huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi và Vương Quốc Pháp trú tại huyện Tư Nghĩa.
Các đối tượng khai nhận từ tháng 5 năm 2016 đến nay đã thực hiện 18 vụ cướp giật táo tợn trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi.
Không chỉ tại Quảng Ngãi, thời gian qua công an thành phố Huế cũng nhận được tin báo của nhiều người dân trên địa bàn bị kẻ gian cướp giật tài sản.
Đối tượng chủ yếu là thanh niên có tuổi đời từ 18 đến 25 tuổi, điều khiển xe mô tô từ phía sau bất ngờ vượt lên để cướp giật tài sản.
Công an tp Huế đã xác lập chuyên án, nhanh chóng điều tra truy xét đối tượng gây án, thu hồi tài sản trả lại cho người dân, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Sau một thời gian tuần tra mật phục tại các tuyến đường trên địa bàn thành phố Huế, lực lượng cảnh sát hình sự đã xác định được đối tượng gây án.
Vào lúc 11 h ngày 3 tháng 10 năm 2000.
Tại kiệt 62 đường Hoàng Thị Loan, phường An Tây, lực lượng công an đã ập vào khống chế bắt giữ Đường Minh Tiến, 25 tuổi, trú tại Nam Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Qua điều tra, Thiến khai nhận do đam mê cờ bạc, lô đề dẫn đến nợ nần, không có tiền chi trả nên phải vào thành phố Huế để trốn.
Và phần lớn trong số họ làm nghề giết mổ tại đây đều lắc đầu khi đề cập đến vấn đề vệ sinh, thoát nước của lò mổ.

Sử dụng đến. Năm 2013, dây chuyền giết mổ gia súc tự động có tổng vốn đầu tư 3 tỷ đồng đã được Ủy ban Nhân dân thành phố Tuy Hòa nhập về.
Tuy nhiên, hàng đêm, 60 hộ kinh doanh hoạt động giết mổ tại lò mổ tập trung này vẫn giết mổ bò và heo hoàn toàn bằng thủ công. Làm không có được. Tại vì đó.